Ban tổ chức cuộc thi trắc nghiệm tìm hiểu 90 năm lịch sử vẻ vang của Đảng cho biết là trong tuần thi thứ hai.
Tức là từ ngày mùng 2 đến ngày mùng 9 tháng 9 thì đã có tổng số là hơn 40.000 lượt người tham gia dự thi.
Tương đương với gần 1,8 triệu lượt người tìm hiểu về lịch sử Đảng trên mạng xã hội và báo điện tử Đảng Cộng sản Việt Nam.
Và có 2.334 người trả lời đúng cả 5 câu hỏi của tuần thi thứ hai, trong đó có 11 cá nhân đoạt giải của tuần thi này.
Theo thống kê của ban tổ chức thì trong tuần thi thứ hai, các địa phương có số lượt người tham gia cuộc thi nhiều nhất là Quảng Ninh, Hà Tĩnh, Thành phố Hồ Chí Minh, Gia Lai, Sóc Trăng.
Ngay sau khi kết thúc tuần thi thứ hai, tuần thi thứ ba của cuộc thi đã bắt đầu từ lúc 10 giờ ngày 9 tháng 9 và dự kiến là kết thúc vào đúng lúc 9 giờ ngày 16 tháng 9 năm 2000.